Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Trú tại Gia Lai, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba và 22 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tất cả các bị cáo bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài tội danh này thì các bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ của Luyện và Nguyễn Thái Lực em của Luyện.
Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán công ty địa ốc Alibaba bị đưa ra xét xử về tội rửa tiền.
Phiên tòa có tới 3.986 bị hại, 100 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Mua bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Hải Phòng tiêu thụ, Nguyễn Quang Việt trú tại quận Lê Trân đã bị công an quận Lê Trân, Hải Phòng bắt giữ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện Việt.
Thường giấu ma túy vào trong các thiết bị điện tử để vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Hải Phòng tiêu thụ.
Chiều ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ Việt tại địa bàn quận Lê Trân.
Khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt, lực lượng công an thu giữ hơn 640 gram ma túy các loại.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động và Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Vừa triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại xã Trường Long Tây, huyện Châu Thành A.
Điểm cờ bạc này nằm sâu trong một vườn cây, khi cơ quan công an vào hiện trường, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, 19 người đã bị giữ lại cùng với tang vật là ba con gà đá, 9 bộ cửa sắt cùng các dụng cụ để lắc tài xỉu và một số vật dụng có liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ trên 37 triệu đồng và 14 điện thoại di động.
Chở hơn 13,7 tấn đường cát và phụ gia thực phẩm nghi vấn nhập lậu, lái xe Phạm Quốc Cường, trú tại tỉnh An Giang đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do Cường điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chở 530 bao đường cát nguyên liệu và 20 bao phụ gia thực phẩm xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Cường không xuất trình được hóa đơn chứng từ, hồ sơ nhập khẩu hàng hóa.
Có xuất xứ nước ngoài, lực lượng chức năng đã tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Thân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương là đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, cao 1m62.
Và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại khu Quảng Trí, phường Phạm Thái.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.